Trung đoàn Bộ binh 3, Sư đoàn 324 Quân khu 4 là đơn vị chủ lực đủ quân thực hiện nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Năm 2017, cùng với huấn luyện có hiệu quả theo kế hoạch, đơn vị đã tập trung nâng cao chất lượng huấn luyện về kỹ thuật, chiến thuật cho bộ đội.
Tập trung vào những nội dung mới và khó trong đào tạo lực lượng quân đội nòng cốt cho toàn quân.
Thời tiết nắng nóng ở miền Tây Thanh Hóa vẫn không làm ảnh hưởng đến không khí hăng say huấn luyện của cán bộ chiến sĩ trung đội súng FPG 9, sư đoàn 324.
Là một trong những loại vũ khí mới được biên chế về đơn vị.
Súng SPG 9 có một số tính năng kỹ thuật mới hơn về phần tử bắn, kỹ thuật, chiến thuật và các động tác, thao tác của bộ đội. Thì trước.
súng spg chín có một số tính năng kỹ thuật mới hơn về phần tử bắn kỹ thuật chiến thuật và các động tác thao tác của bộ đội
để nâng cao chất lượng huấn luyện chiến đấu năm hai nghìn mười bảy

Đảng ủy chỉ huy sư đoàn 324 đã chú trọng nâng cao chất lượng huấn luyện về kỹ, chiến thuật.
Trọng tâm là các bài bắn kỹ thuật của các đối tượng bộ binh, binh chủng, huấn luyện bắn đạn thật.
Diễn tập vòng tổng hợp có bắn đạn thật của các cấp từ trung đội đến tiểu đoàn.
Cơ quan tăng cường công tác bám nắm trên thao trường, bài tập và huấn luyện cho bộ đội.
Thứ nhất là phải làm chủ được vũ khí trang bị.
Cái thứ hai đó là trình độ thao tác của tất cả các loại súng có trong biên chế.
Cái thứ ba là phải xây dựng được cái ý chí quyết tâm cho cán bộ chiến sĩ.
Ở đây là mỗi bài bắn như thế phải xây dựng cho bộ đội được là gì? Mỗi mục tiêu là một tên địch.
Và mỗi viên đạn phải là một quân thù.
Cùng với đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng cho bộ đội xác định tốt tinh thần.
Thái độ, trách nhiệm đối với nhiệm vụ, nhất là nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
sư đoàn ba trăm hai mươi bốn
324 cũng đã phát huy có hiệu quả các buổi sinh hoạt đối thoại để cán bộ chiến sĩ trao đổi.
Hiến kế các sáng kiến, góp ý những hạn chế trong huấn luyện.
Qua đó đơn vị tổng hợp rút kinh nghiệm và đưa ra biện pháp huấn luyện có hiệu quả.
Nhất là các nội dung huấn luyện mới và khó, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.